Cảnh sát tỉnh Chiba, Nhật Bản đã bắt một thiếu niên 17 tuổi tại tỉnh Yamagata.
Vì nghi cản trở hoạt động kinh doanh.
Trước đó, thiếu niên này cũng đã đe dọa bắn hạ một chuyến bay của hãng Vietnam Airlines.
Khởi hành từ sân bay quốc tế Narita.
Vào ngày 5 tháng 1 năm 2022, chuyến bay VN 5311 sử dụng máy bay B bảy.
Từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội, khởi hành lúc 10 giờ 30 theo giờ địa phương.
Vào khoảng 11 giờ 10 phút theo giờ địa phương, chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản.
Nhận được một cuộc điện thoại từ đối tượng giọng nam giới tự xưng là người Mỹ nói tiếng Nhật.
Đối tượng này đã đe dọa chuyến bay VN 5311 phải quay lại Narita.
Nếu không sẽ bị bắn hạ khi bay qua vịnh Tokyo.
Và trước tình huống này, chuyến bay phải chuyển hướng hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Fukuoka tại Nhật Bản.
Sau khi xác định chuyến bay an toàn, không có dấu hiệu bất thường.
Nhà chức trách và cảnh sát sân bay Fukuoka đã thông báo.
Cho phép chuyến bay VN 5311 khởi hành về Hà Nội.
Vào ngày 15 tháng 2, cảnh sát đã lần theo số điện thoại mà thiếu niên nói trên.
Dùng để gọi đe dọa bắn hạ chuyến bay VN 5311 và bắt giữ đối tượng.
Cảnh sát cho biết thiếu niên này đã thừa nhận việc thực hiện cuộc gọi đe dọa chuyến bay của Vietnam Airlines.